Địa chỉ chuyên mục Hộp thư Truyền hình Nhân dân, số 71 phố Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
hoặc thông tin nóng qua số điện thoại hai mươi bốn ba nghìn bảy trăm năm mươi sáu bảy trăm năm mươi sáu chín trăm bốn mươi sáu bốn trăm linh một sáu trăm sáu mươi một
Email hộp thư nhân dân tv@gmail.com.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân.
Đã nhận được 18 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục.
Và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Lê Thị Thiên Hương ở thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thị Xiểm, tỉnh Thái Bình, Nguyễn Văn Thanh, tỉnh Hải Dương.
Có đơn thư về lĩnh vực nội chính.
Khán giả Nguyễn Thị Sảnh, Lê Ngọc Sáng ở tỉnh Hậu Giang, Nguyễn Thị Bộ, Cao Thị Dần.
Huỳnh Thị Liên, Nguyễn Thị Minh Hiền, Trương Việt Anh, Đặng Thị Tiểu ở thành phố Hà Nội.
Có thư về lĩnh vực đất đai xây dựng.
Trong tuần đã có 5 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Sở Xây dựng Hà Nội.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh An Giang, Công an phường 17 quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Ủy ban nhân dân phường Đông Hải 2, quận Hải An, thành phố Hải Phòng, Ủy ban nhân dân quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ.
Của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay chúng tôi mời luật sư Nguyễn Danh Huế.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Nguyễn Danh Huế.
Xin chào chị Diệp Vân, xin chào quý vị khán giả của truyền hình nhân dân.
Thưa luật sư, khán giả Lê Thị Thắm ở Đông Anh, Hà Nội hỏi, hiện tôi là công chức nhà nước, tôi sinh con vào tháng 7 năm 2019.
Đến tháng 8 năm 2019, cơ quan thanh toán chế độ thai sản cho tôi.
Tuy nhiên tháng 8 năm 2019 đến kỳ nâng lương thường xuyên của tôi, đến tháng 12 thì có quyết định nâng lương.
Vậy việc nâng lương này có ảnh hưởng gì tới tiền thai sản của tôi hay không?
Thứ nhất là cái căn cứ.
Pháp lý cho cái việc này đó là cái luật bảo hiểm xã hội năm 2014.
Theo quy định của pháp luật hiện nay, khi bạn nghỉ sinh con và đáp ứng đủ cái điều kiện để được hưởng chế độ thai sản.
Về cơ bản thì bạn sẽ được hỗ trợ hai khoản trợ cấp như sau.
Cái khoản thứ nhất đó là trợ cấp sinh con một lần khi sinh con.
Theo quy định tại Điều 38 của Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014.
Lao động nữ sinh con hoặc là người lao động nhận con nuôi dưới 6 tháng tuổi thì được trợ cấp một lần cho mỗi con.
Và bằng hai lần mức lương cơ sở tại cái tháng lao động của nữ sinh con hoặc là người lao động nhận nuôi con.
Theo đó, bạn sẽ nhận được một cái khoản trợ cấp một lần khi sinh con bằng 2 tháng lương cơ sở tại thời điểm bạn sinh con.
Ở thời điểm sinh con thì tháng 7 năm 2019, mức lương cơ sở thì đang là 1.490.000 đồng.
Do đó bạn sẽ nhận được một trợ cấp một lần khi sinh bằng 2 tháng lương, tương đương với 2.980.000 đồng.
Do đó, trợ cấp một lần khi sinh.
Cứ vào mức lương cơ sở ở thời điểm sinh con nên mức trợ cấp này không ảnh hưởng đến việc bạn được tăng lương.
Thứ hai, về mức tiền lương 6 tháng nghỉ sinh thì theo khoản 1 tại điều 39 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014 thì quy định.
Người lao động được hưởng chế độ thai sản theo cái quy định tại các cái điều 32, 33, 34, 35, 36 và 37 của Luật Bảo hiểm xã hội.
Thì mức hưởng chế độ thai sản được tính như sau.
Thứ nhất là mức hưởng một tháng thì bằng 100% mức bình quân tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội.
Của 6 tháng trước khi nghỉ việc.
Mà hưởng cái chế độ thai sản.
Trường hợp người lao động đóng bảo hiểm xã hội chưa đủ 6 tháng.
Thì cái mức hưởng chế độ này thì sẽ theo quy định tại điều 32, điều 33 và các cái khoản 2, 4, 5 và 6 của điều 34, điều 37 của Luật Bảo hiểm xã hội.
Thì mức bình quân tiền lương tháng của các tháng đã đóng bảo hiểm xã hội trước đó.
Như vậy, căn cứ để chi trả tiền thai sản 6 tháng này sẽ dựa trên mức tiền lương trung bình của 6 tháng cuối trước khi mà bạn nghỉ sinh con.
do đó bằng một trăm linh mức tiền lương trung bình của sáu tháng cuối trước khi bạn nghỉ sinh con
Cái việc mà bạn được tăng lương sau cái thời điểm sinh con sẽ không ảnh hưởng đến cái mức lương mà hưởng cái chế độ thai sản của bạn đã nhận được.
Khán giả Đoàn Văn Quân ở Thanh Hóa hỏi: Tôi đóng bảo hiểm một năm rồi, giờ tôi làm công ty khác mà một năm sau mới đóng bảo hiểm.
Vậy bảo hiểm một năm đã đóng có bị mất không?
Căn cứ vào cái luật bảo hiểm xã hội năm 2014 theo quy định tại khoản 5 điều 3 của luật bảo hiểm xã hội 14.
Thì cái thời gian đóng bảo hiểm xã hội của người lao động thì được quy định như sau.
Thời gian đóng bảo hiểm xã hội là thời gian được tính từ khi người lao động bắt đầu đóng bảo hiểm xã hội cho đến khi dừng đóng.
Trường hợp người lao động đóng bảo hiểm xã hội không liên tục thì thời gian đóng bảo hiểm xã hội là tổng thời gian đã đóng bảo hiểm xã hội.
Như vậy, nếu bạn không đóng bảo hiểm xã hội một năm thì thời gian đóng bảo hiểm xã hội của bạn vẫn được bảo lưu và cộng dồn lại cho đến khi bạn tiếp tục tham gia bảo hiểm xã hội.
Bạn sẽ không bị mất thời gian đã tham gia bảo hiểm xã hội.
Thưa luật sư, khán giả Vũ Văn Lượng ở Hưng Yên hỏi.
Tôi năm nay 23 tuổi, sau khi rớt nghĩa vụ quân sự năm 2019.
Thì tôi về địa phương đăng ký tham gia lực lượng dân quân tự vệ.
Tôi đã tham gia huấn luyện dân quân tự vệ.
Sau ngày 10 tháng 10 năm 2019, tôi lại nhận được giấy gọi khám sức khỏe sơ tuyển nghĩa vụ quân sự.
Xin hỏi luật sư, tại sao tham gia lực lượng dân quân tự vệ rồi lại bị gọi đi nghĩa vụ quân sự?
Căn cứ vào luật nghĩa vụ quân sự năm 2015.
Luật dân quân tự vệ năm 2009.
Theo điều 4 Luật Dân quân tự vệ năm 2009 thì một.
Một là dân quân tự vệ gồm dân quân tự vệ nòng cốt và dân quân tự vệ rộng rãi.
Dân quân tự vệ nòng cốt thì bao gồm là dân quân tự vệ cơ động, dân quân tự vệ tại chỗ, dân quân tự vệ biển, dân quân tự vệ phòng không, pháo binh, công binh, trinh sát, thông tin, phòng hóa và y tế.
Bên cạnh đó thì theo hướng dẫn tại khoản 4 điều 4 của Luật Nghĩa vụ quân sự năm 2015.
Công dân thuộc một trong các trường hợp sau đây thì được công nhận là đã hoàn thành nghĩa vụ quân sự tại ngũ trong trường hợp thời bình và không phải tiếp tục nhập ngũ một lần nữa.
Thứ nhất là dân quân tự vệ nòng cốt đã hoàn thành nghĩa vụ tham gia dân quân tự vệ.
Trong đó có ít nhất là 12 tháng làm nghĩa vụ dân quân tự vệ thường trực.
Thứ hai là hoàn thành nhiệm vụ tham gia công an xã liên tục từ 36 tháng trở lên.
Thứ ba là cán bộ công chức, viên chức, sinh viên tốt nghiệp đại học trở lên đã được đào tạo và phong quân hàm sĩ quan dự bị.
Thứ tư là thanh niên đã tốt nghiệp đại học, cao đẳng, trung cấp, tình nguyện phục vụ tại Đoàn Kinh tế Quốc phòng từ đủ 20 tháng trở lên.
Theo cái đề án do Thủ tướng Chính phủ quyết định.
Thứ năm, công dân phục vụ trên cái tàu kiểm ngư từ đủ 24 tháng trở lên.
Căn cứ đối với trường hợp của bạn thì bạn tuy đã đăng ký tham gia lực lượng dân quân tự vệ tại địa phương.
Nhưng vẫn chưa hoàn thành nghĩa vụ tham gia dân quân tự vệ.
Trong đó là có ít nhất là 12 tháng liên tục làm nhiệm vụ dân quân tự vệ thường trực.
Thời gian thực hiện cái nghĩa vụ dân quân tự vệ nòng cốt sẽ kéo dài 4 năm.
Do đó ở thời điểm hiện tại thì bạn vẫn chưa đủ thời gian và cũng chưa được xác định là hoàn thành.
Xong cái nghĩa vụ tham gia dân quân tự vệ nòng cốt tại địa phương.
Và việc là địa phương có gửi cái giấy gọi khám sức khỏe để mà sơ tuyển nghĩa vụ quân sự cho bạn là hoàn toàn.
Theo đúng các quy định pháp luật hiện hành.
Vâng, xin cảm ơn luật sư đã trả lời những băn khoăn thắc mắc của khán giả truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tuần, hộp thư truyền hình Nhân dân nhận được nhiều clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung.
Chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung chi tiết.
Trong tuần, chương trình Hộp thư truyền hình nhận được phản ánh của người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc một chiếc xe container va phải dầm bê tông thuộc công trình thi công cầu bộ hành tại đường Xa lộ Hà Nội, quận Thủ Đức.
Sự việc khiến thùng container bị hư hỏng, rất may không xảy ra tai nạn đáng tiếc về người.
Đề nghị các cơ quan chức năng có những phương án khắc phục vấn đề này, tránh gây nguy hiểm đến các phương tiện lưu thông như trên.
Đây là những hình ảnh từ Hồ Đại An thuộc thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Theo phản ánh của người dân, tình trạng cá chết hàng loạt khiến khu vực này bốc mùi hôi thối, gây hoang mang cho các hộ dân xung quanh.
Được biết, tình trạng cá chết từng xảy ra do ô nhiễm bởi nguồn xả thải hữu cơ xung quanh xuống hồ.
Đề nghị các cơ quan chức năng nhanh chóng xác minh và có những phương án phù hợp để giải quyết vấn đề này.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.